Phó Tổng thống Iran phụ trách vấn đề gia đình và phụ nữ, bà Masume Ebtekar đã có xét nghiệm dương tính với virus corona chủng mới, virus gây bệnh COVID-19.
Bà là thành viên đầu tiên thuộc nội các của Tổng thống Hassan Rouhani nhiễm virus này.
Cố vấn truyền thông của bà Esteba cho biết hiện bà đang được điều trị tại nhà và những người từng tiếp xúc với bà trong thời gian gần đây đang được xét nghiệm và sẽ có kết quả vào ngày 29 tháng 2.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban phụ trách an ninh quốc gia và ngoại giao của Quốc hội Iran Mojtaba Zonnour cũng xác nhận ông đã nhiễm bệnh.
Thứ trưởng Bộ Y tế Iraj Harirchi trước đó cũng xác nhận đã nhiễm COVID-19. Tốc độ lây nhiễm ở Iran là khá nhanh với 106 ca nhiễm mới trong ngày 27 tháng 2.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới nhận định rằng Iran có đủ năng lực để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Chính phủ Iran đã cấm nhiều hoạt động công cộng và không cho công dân Trung Quốc nhập cảnh.